Loại dần những mâu thuẫn trong gia đình, một hướng trinh sát tập trung vào các mối quan hệ làm ăn với chị Sinh, những người đã và đang vay tiền của nạn nhân, cả những người chị Sinh đang vay tiền trên địa bàn thành phố Thái Nguyên và các huyện lân cận. Quyết tâm truy bắt tội phạm đến cùng, lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên tập trung lực lượng triển khai nhiều mũi trinh sát điều tra thành nhiều hướng. Một hướng xác minh tại khu vực chợ Đồng Quang, lấy lời khai của